Thưa quý vị, Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Cao sinh năm 1999.
Trú tại khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh để điều tra về vụ án mạng xảy ra tại khu phố này.
Cụ thể, vào ngày 11 tháng 2, Cao dự kiến ăn liên hoan tại nhà một người thân.
Trong lúc mọi người đang uống rượu, cho rằng bác ruột của mình đi qua và nhìn đều nhưng không nói gì.
Đối tượng này đã mang theo dao đâm liên tiếp nhiều nhát khiến cho nạn nhân gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, công an thành phố Từ Sơn đã khống chế bắt giữ nghi phạm.
Còn vào chiều nay, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự Vũ Văn Đại và Bùi Đức An.
Cùng chú tại thành phố Hải Phòng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào trưa ngày 11 tháng 2, đoàn khách khoảng 30 người ở Hải Phòng đi tham gia lễ hội Chùa Hương.
Khi đoàn đang đi xuống động Hương Tích, Đại đã trèo qua đường ngược chiều để đi xuống động.
Thấy vậy, anh Trần Văn Hoàng là nhân viên bảo vệ tại động Hương Tích.
Đã nhắc nhở du khách không đi vào phần đường ngược chiều, tránh gây ách tắc.
Thì giữa Đại và anh Hoàng xảy ra xô xát. Anh Hoàng bị nhóm của Đại xông vào đấm đá.
Đối tượng An còn dùng gậy gỗ rượt đuổi đánh anh Hoàng gây thương tích.
Ngay khi sự việc xảy ra, tổ công tác của trạm công an Động Hương Tích đã kịp thời có mặt.
Khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Với thủ đoạn gọi điện thoại đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế của công an tỉnh Đắk Lắk.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Minh Hùng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau thời gian điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã nhanh chóng làm rõ đối tượng Hùng.
Đang lẩn trốn tại tỉnh Srey Riêng, Campuchia.
Ngày mười tháng 2, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tỉnh Svay Rieng bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do thua cá độ bóng đá nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Khi lừa được tiền thì sang Campuchia đánh bạc.
Với thủ đoạn trên, Hùng đã lừa được 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Chuyên giàn cảnh để cướp tài sản của xe ôm công nghệ, nhóm đối tượng bao gồm.
Trần Minh Hiếu, Mai Anh Tiến và Lê Thị Ngọc Hân cùng chú tại huyện Bình Chánh.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm phối hợp với công an huyện Bình Chánh bắt giữ.
Được biết Trần Minh Hậu là đối tượng cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Hậu cùng với các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2023 tới nay.
Đã gây ra 4 vụ gian cảnh cướp tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Nhóm phân công nhiệm vụ cho Hân giả là khách đón xe công nghệ qua app rồi điều tài xế.
Trở tới khu vực vắng để Tiến và Hậu áp sát dùng dao khống chế đe dọa tài xế cướp tài sản.
Tài sản cướp được các đối tượng bán cho hai người khác rồi mua ma túy sử dụng.
Lực lượng công an đã làm việc với hai.
Đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa tiến hành bàn giao hai đối tượng gồm.
Dương Minh Trào trú tại Trà Vinh và Nguyễn Thị Kiều Loan là vợ của Trào.
Cho công an huyện Mỏ Cầy Nam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể trước đó, tổ công tác công an huyện Châu Thành và công an xã Tam Phước.
Trong lúc tuần tra trên tuyến quốc lộ 60 đoạn qua xã Tam Phước.
Thì phát hiện Dương Minh Trào điều khiển xe mô tô ba bánh có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua điều tra, đối tượng thừa nhận xe mô tô ba bánh trên là Trào cùng với vợ mình.
Là Nguyễn Thị Kiều Loan đã lấy trộm tại xã An Thạnh, huyện Mỏ Cày Nam.
Đồng thời, Trào còn thừa nhận cùng với vợ đã thực hiện 4 vụ trộm xe ba bánh khác.
Tại tỉnh Trà Vinh.
Trong ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa, sinh năm 1900.
Ngụ huyện Dầu Tiến, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi mua bán ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thành phố Thủ Dầu Một bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa.
Đang cất giấu một túi ni lông chứa 1,95 gram ma túy dạng ketamin.
Và hai viên thuốc lắc trọng lượng 0,8936 gram.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa.
Tại phòng 305 Block D, chung cư Hiệp Thành 3, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Các trinh sát tiếp tục phát hiện thu giữ 40 viên thuốc lắc có trọng lượng 17,7 gram.
Và 50,4 gram ma túy dạng ketamin, một cân điện tử cùng nhiều tăng vật khác.
Trong hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an huyện Bình Chánh bắt giữ nhóm đối tượng.
Chuyên dàn cảnh để cướp tài sản.
Đến khi bị bắt thì nhóm này đã thực hiện liên tiếp nhiều vụ cướp.
Trên địa bàn huyện Bình Chánh và các địa bàn giáp ranh.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và tiếp nhận tin báo từ người dân.
Về một số tài xế xe ôm công nghệ bị dàn cảnh cướp tài sản.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm và công an huyện Bình Chánh.
Khẩn trương điều tra truy xét.
Với tinh thần trách nhiệm cao, chỉ sau một ngày nhận được tin báo.
Các trinh sát đã bắt giữ Trần Minh Hậu sinh năm 2004 là đối tượng cầm đầu.
Mai Anh Tiến sinh năm 2001, ngụ huyện Bình Chánh và các đối tượng khác trong băng nhóm.
Tại cơ quan công an, Hậu cùng các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2023 tới nay.
Đã gây ra bốn vụ giàn cảnh cướp tài sản ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Nhóm phân công nhiệm vụ một cô gái giả khách đón xe ôm công nghệ qua app.
Rồi điều tài xế chở tới khu vực vắng để Tiến đi xe máy chở Hậu áp sát chặn đầu xe.
Dùng dao khống chế đe dọa tài xế cướp tài sản.
Ngoài ra, nhóm này khai trong quá trình di chuyển, nếu gặp người dân đi đường một mình.
Ở khu vắng vẻ thì áp sát cướp tài sản.
Tài sản cướp được gồm điện thoại di động và tiền mặt, cả nhóm chia nhau tiêu xài và sử dụng ma túy.
Với điện thoại di động thì các đối tượng đem bán ở tiệm cầm đồ trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Công an đã làm việc với hai đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đề nghị ai là nạn nhân trong vụ án.
Đến trụ sở đơn vị hoặc đến cơ quan công an gần nhất cung cấp thông tin để hỗ trợ việc điều tra.
Cũng trong ngày 12 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Hoàng Triều.
Tuổi quê tỉnh Phú Yên và đối tượng Nguyễn Duy Khánh, 43 tuổi, ngụ huyện Bình Chánh, tp hcm.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tổ 363 công an huyện Bình Chánh, tp Hcm phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên tổ chức theo dõi.
Lúc 1 giờ ngày 12 tháng 2, tổ công tác phát hiện hai thanh niên nghi vấn đứng trước địa chỉ 1501 quốc lộ 1.
Xã Tân Kiên nên yêu cầu kiểm tra hành chính. Thấy cảnh sát, một nghi phạm bỏ chạy vào nhà chốt cửa.
Người còn lại là Nguyễn Hoàng Triều chống trả nhằm tẩu thoát nhưng bị cảnh sát khống chế.
Tổ công tác thu giữ của nghi phạm một bình xịt hơi cay, hai bịch bột ớt, bộ dụng cụ để chích điện.
Tiến hành kiểm tra căn nhà trên, các trinh sát xác định người bên trong là Nguyễn Duy Khánh.
Tại đây trinh sát phát hiện hàng chục chú chó đã chết cùng nhiều dụng cụ giết mổ kích điện.
Công an huyện Bình Chánh đang mở rộng điều tra, đồng thời đề nghị người dân bị trộm chó.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo, phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận nói chung và thành phố Phan Thiết nói riêng.
Xảy ra tình trạng các thanh thiếu niên tụ tập sử dụng hung khí bom xăng, thậm chí là dùng súng.
Để đi giải quyết mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì vậy các ngành chức năng cần phải có biện pháp mạnh để xử lý ngăn chặn triệt để tình trạng này.
Vừa qua, chỉ vì một tranh cãi nhỏ mà Bùi Đình Hưng sinh năm 2005.
Trú tại phường Đức Long đã bị đối tượng Nguyễn Quốc Tính, sinh năm 2005.
Ngụ tại phường Hưng Long, thành phố Phan Thiết dùng dao đâm trọng thương.
Con rồi xong con nhìn nó chửi con. Rồi con lúc đó con cũng say, con cũng tức, con cũng về lấy dao con đâm. Nguyễn Quốc Tính đã.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Tuy nhiên với bản tính côn đồ, Tính lại tiếp tục có hành vi vi phạm pháp luật.
Mới đây do mâu thuẫn từ trước với Ngô Quốc Hưng, Nguyễn Anh Kiệt sinh năm 2003.
Trú tại phường Thanh Hải, thành phố Phan Thiết, đã rủ thêm 13 đối tượng khác đi tìm Hưng để giải quyết.
Nhóm này đã chuẩn bị hung khí và súng đến tại khu vực bờ kè thuộc đường Phạm Văn Đồng.
Phường Bình Hưng, Phan Thiết thì phát hiện Hưng đang nhậu với bạn.
Cả nhóm lao vào chém loạn xạ gây náo loạn cả đoạn đường và chém Hưng bị thương.
Ngoài ra đối tượng Kiệt còn dùng súng bắn hai phát vào nhóm của Hưng.
Rất may không có ai bị trúng đạn.
Sau khi gây án, Nguyễn Anh Kiệt đã bỏ trốn.
Một số đối tượng có liên quan đã bị công an thành phố Phan Thiết triệu tập lên cơ quan công an để làm việc.
Chỉ trong một thời gian ngắn, từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết xảy ra liên tiếp 5 vụ.
Với hàng chục đối tượng thanh thiếu niên mang theo hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn, gây thương tích cho nhiều nạn nhân.
Trong các vụ việc này có rất nhiều đối tượng là trẻ vị thành niên.
Nguyên nhân xảy ra các vụ việc này một phần là do các đối tượng thiếu sự giáo dục quản lý của gia đình.
Bị bạn bè xấu rủ rê lôi kéo dẫn đến việc các đối tượng vi phạm pháp luật.
Để đấu tranh ngăn chặn tình trạng này.
Thời gian qua, Công an thành phố Phan Thiết đã triển khai nhiều giải pháp.
Nắm chắc tình hình các đối tượng tại địa bàn cơ sở.
Tăng cường hoạt động của tổ liên quân 18.
Tuần tra kiểm soát các tuyến địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn đấu tranh tội phạm hoạt động trên các tuyến địa bàn.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn nhiều vụ việc đối tượng đang chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra phòng chống.
Cũng như công tác điều tra, làm rõ, xử lý các vụ án đã khởi tố.
Đồng thời đẩy nhanh cái tiến độ điều tra.
Đặc biệt là sẽ áp dụng cái biện pháp ngăn chặn tạm giam nếu số đối tượng này mà tiếp tục có biểu hiện vi phạm.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Các ngành chức năng cần triển khai đồng bộ các biện pháp xử lý nghiêm các đối tượng.
Nắm tình hình, phát hiện ngăn chặn ngay từ khi mới phát sinh mâu thuẫn.
Chính quyền địa phương cơ sở phối hợp cùng gia đình quản lý giáo dục thanh thiếu niên tại địa bàn mình.
Tăng cường công tác tuần tra, kịp thời phát hiện xử lý những vụ việc ngay tại chỗ.
Không để hình thành các băng ổ nhóm gây mất an ninh trật tự.
Đồng thời đẩy mạnh các hoạt động phổ biến giáo dục pháp luật để nâng cao nhận thức cho các em trước nguy cơ vi phạm.
Lực lượng công an đã bắt giữ một nhóm 5 đối tượng hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản.
Khai thác cát trái phép và tàng trữ sử dụng hung khí để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an còn đang tiến hành làm việc với 13 đối tượng có liên quan.
Trong đó Đặng Hoàng Vũ, chú thành phố Mỹ Tho là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Bước đầu các đối tượng khai nhận giữa Vũ và ông Nguyễn Kim Tiến, chú tỉnh Tiền Giang.
Có tranh chấp dân sự trong việc thuê tàu bơm khai thác cát trên sông.
Vũ đã thuê Nguyễn Văn Vui và Phạm Thanh Hiền đến nhà ông Tiến đòi số tiền 700 triệu đồng.
Từ ngày 16 tháng 1, các đối tượng đã 5 lần đến nhà ông Tiến ném sơn, chất bẩn, xăng dầu.
Gọi điện thoại nhắn tin đe dọa khủng bố tinh thần buộc ông Tiến đưa tiền.
Ông Tiến đã chuyển cho các đối tượng hai lần với số tiền 10 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Vũ, lực lượng công an đã thu giữ 18 dao tự chế, một bình xịt hơi cay.
Một ổ tiếp đạn của súng rulo, hai quyền vở ghi chép việc vay nợ và một số đồ vật tài liệu liên quan.
Qua xác minh, nhóm đối tượng trên đã gây ra 7 vụ gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã phối hợp bắt giữ một thanh niên tàng trữ hàng trăm bình tinh dầu.
Nghi chứa chất ma túy. Qua test nhanh, đối tượng này cũng dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 2, công an quận Sơn Trà phối hợp với công an phường Thọ Quang.
Kiểm tra hành chính số nhà 39 Nguyễn Gia Trí, phường Thọ Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm bình tinh dầu nghi có chất ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Đặng Quang Sơn, 23 tuổi, trú tại địa bàn phường Thọ Quang.
Chưa chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của các lô hàng nói trên.
Đối tượng Sơn khai nhận lô hàng này được nhập từ nhiều nguồn trên mạng.
Để cung cấp cho các vũ trường, quán bar trên địa bàn quận Sơn Trà và thành phố Đà Nẵng.
Qua test nhanh, đối tượng này dương tính với chất ma túy.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin về vụ cháy tại chợ Tam Bạc.
Theo báo cáo của Công an thành phố Hải Phòng, đến trưa ngày 12 tháng 2.
Lực lượng chữa cháy đã cơ bản khống chế được ngọn lửa không để cháy lan.
Thống kê ban đầu không có thiệt hại về người, nhưng về tài sản ước tính thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Cụ thể là hỏa hoạn được phát hiện từ lúc hơn 6 giờ ngày 12 tháng 2.
Tại một số quầy hàng giữa chợ, sau đó lan ra các quầy khác gây cháy lớn.
Theo thống kê sơ bộ, trên diện tích hơn 4.600 m hai, chợ Tam Bạc có 775 điểm kinh doanh.
Các mặt hàng chủ yếu là vải, quần áo, giày dép.
Vàng mã. Sau hỏa hoạn, toàn bộ kết cấu nhà khung bị phá hỏng hoàn toàn.
Chợ Tam Bạc được xây dựng từ năm 2002 đến nay.
Đại diện lãnh đạo thành phố Hải Phòng có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo trước mắt ưu tiên dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng tham gia chữa cháy.
Tiếp tục ra soát xem có thiệt hại về người hay không.
Sau đó thống kê tài sản, ổn định đời sống cho các hộ kinh doanh trong chợ bị thiệt hại do cháy.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy để có biện pháp xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi đã không có những cái kỳ nghỉ Tết để căng mình làm ráo riết những cái nguyên nhân để liên quan.
đi làm công an lương mức phả cao quá nên không uống
có dám hay không dám thì điều khiển phương tiện giao thông nên không uống rượu

Giao thông nên không uống rượu. Mình đã lái xe thì mình sẽ không uống. Công an kiểm tra nồng độ cồn này rất tốt cho lái xe và đảm bảo an toàn giao.
Chúng tôi phải vừa thực hiện công tác tuyên truyền thật là tốt.
Vừa làm công tác xử lý rất nghiêm minh.
Làm sao tác động đến cái ý thức của người dân.
Là làm sao đã uống rượu.
Bia là không lái xe. Với sự gia tâm quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, hàng nghìn trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi lái xe đã bị xử lý.
Tuy nhiên thì sau kỳ nghỉ lễ, tình trạng sử dụng rượu bia khi lái xe vẫn có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Nhất là trong mùa lễ hội năm 2023.
Xác định tính chất mức độ các vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục tăng cường các chốt kiểm tra trên diện rộng.
Kiên quyết xử phạt nghiêm các vi phạm.
Tổ công tác Y11 141 tiến hành kiểm tra nồng độ cồn tại tuyến đường Lê Trọng Tấn, quận Hà Đông, Hà Nội.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó nhiều người còn trốn tránh không chịu thổi hoặc dùng mọi cách để chống đối. Sau thời gian thực hiện rất là quyết liệt trên địa bàn thành phố Hà Nội.

Và chúng tôi trong thời gian tới là vẫn tiếp tục kết hợp các biện pháp.
Chúng tôi vẫn tiến hành phát hiện và xử lý nghiêm.
Tinh thần là cương quyết, không có vùng cấm và không ngoại lệ.
Với địa bàn miền núi, phong tục tập quán là một trong những khó khăn của lực lượng cảnh sát giao thông khi tuyên truyền về tác hại rượu bia.
Tại những địa bàn này, lực lượng chức năng không chỉ phát hiện các vi phạm liên quan đến nam giới.
Mà ngay cả chị em phụ nữ cũng không ngoại lệ.
Khổ lâu lắm rồi chị em mới gặp nhau ấy.
Tỉnh Yên Bái là một tỉnh miền núi, thế do đó là bà con vẫn còn lạm dụng sử dụng rượu bia rất nhiều.
Do đó là chúng tôi cũng đã làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Hai là cũng tuyên truyền cho mọi người dân biết được cái tác hại của sử dụng nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Đối với các trường hợp mà là cán bộ công nhân viên chức mà uống rượu bia.
Để điều tham gia giao thông thì chúng tôi sẽ lập biên bản và gửi về thông báo về cơ quan.
Trong gần 2 tháng thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện xử lý 521.000 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, chuyên đề xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn là 80.672 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 400 tỷ đồng.
còn số trên trò chơi
Cho thấy việc người dân sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện còn diễn biến phức tạp.
Nếu mà vi phạm về mức cồn cao nhất của mô tô thì có thể lên tới 8 triệu đồng.
Và của ô tô thì lên tới 40 triệu đồng và tước giấy phép lái xe cao nhất là 24 tháng.
Tuy nhiên thì cái lượng người mà vi phạm này vẫn diễn ra cao, vì chỉ đơn cử thôi, trong cái đợt cao điểm này.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông tính trung bình mỗi ngày xử lý tới gần 1.400 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Nó tăng gấp 2, thậm chí có thể là gấp 3 lần so với cả trước đây.
Để đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông, nhất là trong mùa lễ hội.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trong đó chú trọng việc kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Vì đây là một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến mất an toàn giao thông.
Tuy nhiên, việc xử phạt vi phạm.
Nồng độ cồn mới chỉ là phần ngọn, quan trọng nhất vẫn là phòng ngừa.
Phải làm thế nào để tất cả công dân đều ý thức được sự nguy hiểm của việc uống rượu bia khi lái xe?
Từ đó hình thành được văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Vâng, thưa quý vị, có lẽ là ý thức của người tham gia giao thông vẫn là quan trọng nhất.
Và hãy nhớ rằng hãy đã uống rượu bia thì không lái xe.
Việc lực lượng công an tổ chức các cao điểm tăng cường xử lý vi phạm về nồng độ cồn trên phạm vi toàn quốc trong thời gian vừa qua.
Đã góp phần làm thay đổi nhận thức và hành vi của người dân về vấn đề này.
Và câu chuyện thực tế sau đây sẽ là một ví dụ.
Hôm nay, nhóm bạn này đi liên hoan đầu xuân tại một nhà hàng.
Những bữa tiệc khai xuân thường không thể thiếu ly rượu, cốc bia.
Khi được nhà hàng nói về dịch vụ đưa khách hàng về nhà.
Sau khi đã uống rượu bia.
Nhóm khách này cũng không khỏi bất ngờ.
Cần phải giữ an toàn cho bản thân. Đấy, thì bản thân chúng tôi khi đến đây thì cũng rất bất ngờ khi nhà hàng có cái dịch vụ là đưa mọi người về tận nơi. Thì nói chung là anh em chúng tôi ngồi nó rất là thoải mái và yên tâm. Uống rượu bia mà nếu say thì có dịch vụ chở khách về tận nhà, nên em cảm thấy là dịch vụ này rất là tốt và hữu ích để phục vụ cho các anh em những cái ngày này mà đi nhậu thì em thấy là ok đấy. Với mỗi lượt khách hàng đến thì chúng tôi luôn tuyên truyền về việc là sau khi đã sử dụng rượu bia xong thì sẽ không lái xe.
Thì cái việc này cũng giúp cho khách hàng sẽ tuân thủ pháp luật tốt hơn.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng đưa ra rất là nhiều cái phương án để giúp khách hàng sau khi sử dụng rượu bia xong thì sẽ an toàn hơn khi ra về.
Có thể là gọi taxi đưa khách về, có thể là sử dụng dịch vụ tại nhà hàng đưa đón khách hoặc cũng có thể là gửi xe tại nhà. Thì cái việc này thì nó cũng giúp.
Thêm một nhà hàng bổ sung dịch vụ đưa người đã uống rượu bia về nhà.
Nghĩa là đã có những hành động cụ thể giúp chấp hành nghiêm quy định không lái xe.
Khi đã uống rượu bia từ phía những người kinh doanh.
Rõ ràng, việc lực lượng công an tăng cường xử lý vi phạm nồng độ cồn với những chế tài nghiêm khắc.
Đã giúp thay đổi từ nhận thức đến hành vi của người dân.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông, để từ việc đồng tình ủng hộ rồi thay đổi hành vi.
Tiến đến hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe cũng cần thời gian.
Và cần sự tuyên truyền sâu rộng, đồng bộ, liên tục.
Có thể nói rằng là các nhà nghiên cứu thế giới người ta đã khẳng định rằng là.
Cái văn hóa giao thông là một cái liều vaccine có tính chất là quan trọng nhất.
Liều vaccine cội nguồn để có thể xử lý công tác về trật tự an toàn giao thông.
Giảm thiểu tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Thế thì cái văn hóa giao thông của chúng ta đã đẩy mạnh rất nhiều.
Tuy nhiên là cái vấn đề đẩy mạnh văn hóa giao thông của chúng ta.
Một cách toàn diện, một cách mạnh mẽ thì chúng ta chưa làm được thấu đáo.
Tôi sẽ không lái xe khi đã uống rượu bia.
Hôm nay chồng đi nhậu nên đi taxi nhé.
Quý khách uống rượu bia rồi hãy để xe lại nhà hàng.
Và gọi người đón.
Để những câu nói này trở thành thường trực trên các bàn nhậu.
Có lẽ không chỉ cần sự hiện diện của nhiều hơn các điểm kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Mà còn cần tuyên truyền để người dân nhận thức.
Nói không với rượu bia khi tham gia giao thông là sự văn minh trong xã hội hiện đại.
Khi điều đó đã là nét văn hóa.
Thì chính những người không thực hiện mới trở thành lạc lõng và xấu hổ.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ hai.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam có mặt tại hiện trường.
Và tích cực tiến hành công việc tìm kiếm nạn nhân mắc kẹt trong tòa nhà đổ nát.
Sau thảm họa động đất tại thành phố Adiyaman phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Với sự phối hợp của đội cứu hộ Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân khoảng 14 tuổi còn sống sót ra khỏi đống đổ nát.
Chạy đua với thời gian để có thể tìm kiếm người bị nạn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ được các cán bộ chiến sĩ tiến hành.
Ngay từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Bên trong tòa nhà đổ sập này là 15 nạn nhân bị mắc kẹt.
Công tác cứu nạn cứu hộ được tính toán kỹ lưỡng.
Bởi tòa nhà vẫn đang tiếp tục có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Với việc sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam.
Và sự hỗ trợ phương tiện cơ giới của nước bạn như máy xúc, máy đào.
Đội cứu hộ Việt Nam xử lý hầu như sạch hiện trường.
Loại bỏ các yếu tố gây nguy hiểm và gây sập thứ cấp.
Mặc dù có rất nhiều những khó khăn về điều kiện thời tiết.
Cũng như là ngôn ngữ, cũng như là cái tình hình cái sự cố sập đổ.
Do động đất gây ra rất là phức tạp.
Nhưng anh em chúng tôi cũng đang chạy đua với thời gian.
Để thu được những kết quả tốt nhất.
Chúng tôi đã tiếp cận được rất gần đến người bị nạn rồi.
Và chỉ còn một chút xíu nữa thôi.
Thì người bị nạn sẽ sớm được đưa ra ngoài.
Để đưa về với người thân của họ.
Với kinh nghiệm sẵn có.
Đoàn cứu hộ Việt Nam đã nhanh chóng phối hợp với.
Cứu hộ các nước sử dụng camera dò tìm bằng hình ảnh, âm thanh.
Và đã phát hiện dấu hiệu của sự sống với hai âm thanh khác nhau.
Và dự đoán có hai người còn sống sót trong khu vực sập đổ.
Ngay sau khi phát hiện sự sống.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Đã phối hợp với cơ quan điều phối của Thổ Nhĩ Kỳ.
Để huy động thêm lực lượng và thiết bị.
Của các đội cứu hộ quốc tế.
22 h 10 phút ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Tiến vào theo hướng hông nhà gần vị trí nạn nhân.
Lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân khoảng 14 tuổi.
ra khỏi đống đổ nát.
Người nhà, người thân và các lực lượng quốc tế.
Tham gia cứu nạn cứu hộ tại hiện trường vỡ òa cảm xúc.
Những nỗ lực không ngừng với hy vọng tiếp tục tìm kiếm.
Thêm được nạn nhân còn sống sót.
Người dân cũng như là các lực lượng chức năng của các bạn.
Đều rất là nhiệt tình và đánh giá cao.
Sự giúp sức của chúng ta trong công tác cứu nạn cứu hộ.

Cũng tạo điều kiện rất là tốt cho chúng ta thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Có lúc xuống tới âm 6 độ C.
Địa hình, cấu kiện công trình phức tạp.
Quá trình triển khai tìm kiếm nạn nhân vô cùng khó khăn.
Đã có lúc phải tạm dừng bởi xảy ra dư chấn động đất.
Thế nhưng các thành viên đội cứu hộ Việt Nam.
Vẫn cố gắng hết sức đảm bảo an toàn.
Và tiếp tục với nhiệm vụ được giao.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đoàn công tác.
Đều là những chiến sĩ, sĩ quan tinh nhuệ nhất.
Được đào tạo bài bản.
Đã tham gia nhiều khóa tập luyện tại nước ngoài.
Sẵn sàng làm hết sức mình.
Với hy vọng cứu thêm nhiều nạn nhân đang mắc kẹt.